Để đạt mức cảnh báo virus SARS-CoV-2 tối ưu, Việt Nam cần ít nhất 30 triệu người sử dụng khẩu trang điện tử Bluezone.
Đây là nhận định của Cục Tin học hóa Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bluezone là ứng dụng sử dụng công nghệ Bluetooth để truy vết tiếp xúc.
Đồng thời có thể cảnh báo nếu như người dùng đã từng ở gần những người bệnh COVID-19.
Kinh nghiệm của các nước nếu sử dụng cài đặt chiếm 60% dân số trưởng thành thì tương đối tối ưu.
Ở Việt Nam cần số lượng cài đặt và sử dụng khoảng 30 triệu người thì sẽ đạt được con số tương đương.
Trong việc phát hiện sớm ca tiếp xúc gần với người bệnh.
Sau khi có ca mắc COVID-19 tại cộng đồng ở Đà Nẵng, Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã gửi văn bản tới các doanh nghiệp viễn thông yêu cầu nhắn tin đề nghị người dân Đà Nẵng cài đặt ứng dụng Bluezone.
Cục Tin học hóa cho biết, tính đến gần hết tháng 7, số lượng tải ứng dụng Bluezone mới đạt khoảng 255.000 lượt.